Thời tiết thay đổi bất thường khiến cho hàng chục hecta ngao nuôi đang vào kỳ thu hoạch của người dân ở huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh bị chết hàng loạt, gây thiệt hại lớn cho người nuôi trồng.
Đây là hình ảnh được ghi lại tại bãi nuôi ngao xã Mai Phụ, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Xã Mai Phụ có 36 hộ nuôi ngao ở bãi triều với tổng diện tích khoảng 80 hectare.
Qua kiểm tra, số lượng ngao chết chiếm từ 15 đến 30%, có nơi lên đến 50%. Chúng ta phải khẳng định rằng là đến.
Tại thời điểm này thì cái lượng mật độ ngao chết nó không đáng kể nữa. Về phía chính quyền địa phương thì chúng tôi cũng đã thực hiện các cái phương án là chỉ đạo cho người dân là yên tâm tư tưởng sản xuất. Theo những người có kinh nghiệm nuôi ngao ở địa phương, thì năm nay do có sương muối, độ mặn nước biển cao hơn.
Cùng với mật độ nuôi ngao quá cao dẫn đến môi trường nuôi không bảo đảm nên xảy ra hiện tượng ngao chết. Không có nè, là do sương muối nè, là bởi vì hẳn là cái con miền thể này là hắn không chịu được cái sương mù nè, cái khí độc trong đó.
Ngay sau khi có hiện tượng ngao chết, các hộ nuôi ngao tại huyện Lộc Hà đã vớt xác ngao chết để xử lý.
Đồng thời thu hoạch ngao để bán ra thị trường nhằm hạn chế thiệt hại trước mắt.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1.
Đã lấy mẫu nước và mẫu ngao chết để tìm nguyên nhân.